Khoa học và công nghệ thực sự tạo bước đột phá ở một số công trình nghiên cứu khoa học khi lần đầu tiên được triển khai.
Góp phần phát triển kinh tế đất nước, ghi danh Việt Nam vào bản đồ nghiên cứu thế giới.
Những công trình này còn cho thấy nguồn vốn đầu tư cho khoa học và công nghệ đúng chỗ sẽ đem lại hiệu quả cao.
Đồng thời chắp cánh cho năng lực sáng tạo của đội ngũ nhà nghiên cứu nước nhà.
Thực hiện từ tháng 8 năm 2009 đến tháng 6 năm 2012 với trị giá 180 triệu usd.
Công trình giàn khoan tự nâng đầu tiên tại Việt Nam với tên gọi Tam Đảo Ba được đánh giá là có độ khó và phức tạp cao.
Quy mô lớn, sử dụng một số công nghệ mà chỉ vài công ty trên thế giới sở hữu.
Và đây cũng là lần đầu tiên công nghệ thiết kế này do người Việt Nam thực hiện tại Việt Nam.
Điều đáng nói, lần đầu thực hiện ở Việt Nam, tỷ lệ nội địa hóa của công trình là 34.
Với kết quả này, công trình được Hội đồng Nhà nước xét tặng Giải thưởng Hồ Chí Minh năm 2015.
Rất may mắn.
Chúng tôi được sự tài trợ của Bộ Khoa học Công nghệ để đầu tư thêm về phần mềm.
Về máy móc, về các cái công cụ để thực hiện công tác thiết kế.
Cái giá trị khoa học công nghệ mà đầu tư cho chúng tôi thì là đột phá so với các cái giá trị đầu tư trước đây của Bộ Khoa học Công nghệ.
Và cái quan trọng hơn là nó đã mang lại cho chúng tôi một cái kiến thức.
Năng suất các nhân tố tổng hợp.
Là hiệu quả sử dụng nguồn vốn và lao động, được định nghĩa là TFP.
Vì vậy, việc áp dụng khoa học công nghệ là cơ sở quan trọng để nâng cao chỉ số TFP.
Góp phần nâng cao năng suất lao động, sức cạnh tranh của sản phẩm hàng hóa.
Việc thực hiện những công trình nghiên cứu hiệu quả với sự đồng hành nguồn vốn khoa học công nghệ góp phần nâng cao chỉ số TFP.
Chúng tôi có những mô hình, xây dựng ra các mô hình.
Bởi vì thực ra là cái việc mà nói để doanh nghiệp biết ấy, thì nói chung nó cũng chỉ là mang tính chất thông tin.
Nhưng để thuyết phục được doanh nghiệp vào cuộc thì cách tốt nhất đấy là xây dựng ra được những mô hình mà tiêu biểu.
Khi mà doanh nghiệp, thực ra là doanh nghiệp Việt Nam mình cũng khá là nhanh nhạy.
Nếu như người ta nhìn thấy trong ngành của người ta có một doanh nghiệp thông qua cái việc mà tham gia những cái chương trình nâng cao năng suất mà.
Mà nâng được cái hiệu quả lên thì ngay lập tức người ta đến người ta học hỏi.
Trong phiên họp gần đây nhất với Bộ Khoa học và Công nghệ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nhấn mạnh.
Khoa học và công nghệ có đóng góp ngày càng lớn.
Và bền vững hơn vào tăng trưởng kinh tế và phát triển xã hội.
Trong bối cảnh nguồn vốn dành cho khoa công nghệ bị thu hẹp.
Điều đó càng đòi hỏi năng lực đổi mới sáng tạo và sự chủ động của các nhà khoa học. Trong chỉ đạo coi trọng ứng dụng khoa học công nghệ, tận dụng cơ hội cách mạng lần thứ tư, Bộ Khoa học Công nghệ, rồi các viện của chúng ta, Viện Hàn Lâm Khoa học Xã hội, Viện Hàn Lâm Khoa học Công nghệ, các đồng chí đã rất chú.
Phổ cập cái kiến thức này cho cấp ủy chính quyền các cấp về nhận thức rõ công cuộc cách mạng lần thứ tư ở Việt Nam.
Những lợi thế là gì? Lợi thế và bước đi cách làm làm sao? Thì đấy rất đáng mừng.
Trong giai đoạn 2011-2016, ngành khoa học ứng dụng của Việt Nam đạt được nhiều thành tựu đột phá.
Ghi danh Việt Nam trên bản đồ khoa học công nghệ thế giới như nông nghiệp, y dược, công nghiệp.
Như vậy, nguồn vốn dành cho khoa học và công nghệ thông qua các quỹ phát triển và đổi mới công nghệ.
và các chương trình khoa học công nghệ trọng điểm quốc gia đã phát huy tối đa.
Góp phần vào thành công của các công trình khoa học công nghệ lớn, đóng góp vào phát triển kinh tế.